Sáng nay 14 tháng 8 tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương tổng kết nghị quyết số 24 và chỉ thị số 45.
Đã tổ chức hội nghị góp ý kiến vào các dự thảo văn bản tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết số 24 về công tác dân tộc.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Trương Thị Mai nhấn mạnh cần chú trọng vấn đề phát triển bền vững.
Cho vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi trên nguyên tắc bình đẳng, đoàn kết cùng phát triển.
Góp phần xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc, đặc biệt cần phát huy hơn nữa trách nhiệm của các cấp ủy Đảng.
Toàn hệ thống chính trị đối với công tác dân vận, động viên khuyến khích người dân tham gia vào quá trình phát triển.
Khắc phục tư tưởng ỷ lại.
Đồng chí Trương Thị Mai cũng đề nghị các cấp ngành tiếp tục quan tâm tới vấn đề bình đẳng giới cho phụ nữ dân tộc thiểu số.
Nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước về công tác dân tộc, sửa đổi bổ sung hoàn thiện hệ thống chính sách về công tác dân tộc.
Theo hướng tích hợp, lồng ghép các nội dung liên quan đến chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững.